hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13. Bà Trương Thị Mai thôi Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương khóa 13. Ngày 16 tháng 5 năm 2024, Hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 khai mạc.
Tại hội nghị, Trung ương cho ý kiến về công tác nhân sự và xem xét kỷ luật cán bộ.
Trong đó, Trung ương xem xét cho thôi giữ các chức vụ, nghỉ công tác đối với bà Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa.
Trung ương kết luận bà Trương Thị Mai là cán bộ lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở, được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Trong suốt quá trình công tác và trên các cương vị lãnh đạo.
Luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Có nhiều đóng góp quan trọng trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành của Đảng và hoạt động của Quốc hội.
Tuy nhiên, theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, bà Mai đã có một số vi phạm.
Khuyết điểm trong việc thực hiện quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Ảnh hưởng đến uy tín của Đảng và cá nhân.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng và nhân dân.
Bà đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Bà Trương Thị Mai sinh ngày 23 tháng 1 năm 1958.
Quê quán xã Hiển Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Bà cùng gia đình đã chuyển vào thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng từ nhỏ và lớn lên ở vùng đất này.
Bà Trương Thị Mai được Bộ Chính trị phân công.
Giữ chức Thường trực Ban Bí thư khóa 13 từ tháng 3 năm 2023.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương từ tháng 4 năm 2021.
Bà là Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, 13.
ủy viên trung ương đảng khóa mười mười một mười hai mười ba đại biểu quốc hội khóa mười mười một mười hai mười ba mười bốn mười năm
Trong quá trình công tác, bà Trương Thị Mai kinh qua nhiều chức vụ như.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Phó chủ nhiệm rồi chủ nhiệm.
Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Nay là Ủy ban Văn hóa Giáo dục.
Cũng trong ngày 16 tháng 5, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 vừa khai trừ Đảng.
Đối với Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang Dương Văn Thái và nguyên Bộ trưởng.
Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng xem xét việc thi hành kỷ luật ông Dương Văn Thái.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang.
Và ông Mai Tiến Dũng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Các ông Mai Tiến Dũng và Dương Văn Thái bị thi hành kỷ luật do đã suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Trong phòng chống tham nhũng tiêu cực, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
và trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc.
Ảnh hưởng rất sâu đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương, cơ quan nhà nước.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả của vi phạm, căn cứ quy định của Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định khai trừ Đảng đối với ông Mai Tiến Dũng và ông Dương Văn Thái.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng giao Bộ Chính trị chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Triển khai thực hiện các thủ tục theo quy định.
Ông Dương Văn Thái, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang, bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố.
Bắt tạm giam hôm 1 tháng 5 để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại tập đoàn Thuận An.
Tại kỳ họp bất thường lần thứ 7 Quốc hội khóa 15 hôm 2 tháng 5.
Ông Dương Văn Thái bị bãi nhiệm đại biểu Quốc hội.
Ông Dương Văn Thái sinh năm 1970, quê tỉnh Bắc Giang.
Ông là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13, giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang từ tháng 10 năm 2020.
Ông Mai Tiến Dũng, nguyên Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Đã bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vào ngày 30 tháng 4.
Việc này nằm trong diễn biến mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương liên quan.
Bộ Chính trị phân công Đại tướng Lương Cường, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tham gia Ban Bí thư và giữ chức Thường trực Ban Bí thư.
Theo thông cáo của Văn phòng Trung ương Đảng.
Hội nghị lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã khai mạc vào sáng ngày 16 tháng 5.
Trước khi hội nghị, Bộ Chính trị báo cáo Ban Chấp hành Trung ương Đảng về việc Bộ Chính trị đã quyết định phân công Đại tướng Lương Cường.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, tham gia Ban Bí thư và giữ chức vụ Thường trực Ban Bí thư.
Đại tướng Lương Cường sinh năm 1957, quê ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Ông là Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11, 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Trước khi được phân công nhiệm vụ mới, ông là Ủy viên Thường trực Quản lý Trung ương, Đại tướng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ông Lương Cường có trình độ chuyên môn là cử nhân xây dựng Đảng và chính quyền nhà nước.
Từ một chiến sĩ, thiếu úy năm 1979, ông Cường lần lượt thăng quân hàm qua các năm.
Năm 1981, Trung úy.

một nghìn chín trăm chín mươi bảy thượng úy
hai nghìn tám thượng tá
Và thăng quân hàm đại tá vào năm 2000.
Ông Cường xuất phát điểm từ vị trí trợ lý cán bộ, phó trung đoàn trưởng một số đơn vị.
Rồi đến Phó Cục trưởng phụ trách quân sự, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Từ năm 2003 đến năm 2006, ông giữ chức Phó Tư lệnh về chính trị, Bí thư Đảng ủy Quân đoàn 2.
Đầu năm 2006, ông được thăng quân hàm thiếu tướng.
Sau đó ông Cường có hơn một năm làm chính ủy quân đoàn 2.
Ông được thăng quân hàm trung tướng vào năm 2009.
Và giữ chức Chính ủy Quân khu 3 từ tháng 1 năm 2008 đến tháng 5 năm 2009.
Cuối năm 2014, ông Lương Cường được thăng quân hàm thượng tướng.
Ông cũng giữ chức Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam trong hơn 4 năm.
Từ tháng 6 năm 2011 đến tháng 12 năm 2015.
Ông Cường được thăng quân hàm đại tướng vào đầu năm 2000.
Trong giai đoạn từ tháng 5 năm 2016 đến tháng 1 năm 2021.
Ông là chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Quân ủy.
Trung ương, Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Ủy viên Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Đầu năm 2021, ông Lương Cường được Ban Chấp hành Trung ương khóa.
Bầu vào Bộ Chính trị làm Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13.
Tháng 6 năm đó, ông trúng cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Cũng trong hội nghị lần này, Bộ Chính trị phân công ông Lê Minh Hưng.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Giữ chức vụ trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Ông Lê Minh Hưng sinh năm 1970, quê ở huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Trình độ chuyên môn thạc sĩ chính sách công.
Ông là Bí thư Trung ương Đảng khóa 13.
Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Ông Hưng có thời gian dài gắn bó với Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Đi lên từ chuyên viên phòng quỹ tiền tệ quốc tế.
Vụ quan hệ quốc tế Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Ông lần lượt nắm giữ nhiều vị trí phó trưởng phòng.
Rồi trưởng phòng Ngân hàng Phát triển châu Á.
Vụ Hợp tác Quốc tế, Phó Vụ trưởng.
Rồi vụ trưởng vụ hợp tác quốc tế.
Vụ trưởng Vụ Tổ chức Cán bộ, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Tháng 10 năm 2021, ông làm Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Năm 2014, ông giữ chức Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Tháng 4 năm 2016, ông giữ chức Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Từ tháng 10 năm 2020, ông Lê Minh Hưng được Bộ Chính trị điều động.
Phân công giữ chức Chánh Văn phòng Trung ương Đảng cho đến nay. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.